Các doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp.
Dưới hình thức trả tiền thuê đất hàng năm, phải ngừng sản xuất kinh doanh từ 15 ngày trở lên.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 sẽ được giảm 15% tiền thuê đất của năm hai nghìn hai mươi.
Đây là nghị quyết của chính phủ vừa đưa ra để hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn sau đại dịch.
Để được áp dụng chính sách này, người thuê đất nộp hồ sơ đề nghị giảm tiền thuê đất.
Cho cơ quan thuế, ban quản lý khu kinh tế, ban quản lý khu công nghệ cao, cơ quan khác.
Theo quy định của pháp luật từ ngày 10 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Căn cứ hồ sơ do người thuê đất nộp, không quá 20 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ hợp lệ.
Cơ quan có thẩm quyền xác định số tiền thuê đất được giảm và ban hành quyết định giảm tiền thuê đất.
Trường hợp người thuê đất nộp hồ sơ đề nghị sau ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Thì không được giảm tiền thuê đất theo quyết định này.
Trong trường hợp đã được giảm tiền thuê đất theo quy định, nhưng khi thanh tra phát hiện.
Người thuê đất không thuộc trường hợp được giảm thì phải hoàn trả ngân sách nhà nước.
Số tiền thuê đất đã được giảm và tiền chậm nộp.
Trường hợp đã nộp tiền thuê đất của năm 2020 mà sau khi cơ quan có thẩm quyền xác định.
Và quyết định giảm tiền thuê đất có phát sinh thừa tiền thuê đất.
Thì được trừ số tiền đã nộp thừa vào tiền thuê đất của kỳ sau hoặc năm tiếp theo.